Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ công bố giải thưởng và triển lãm ảnh nghệ thuật du lịch toàn quốc lần thứ 9 với chủ đề Khám phá Việt Nam.
Và lễ trao giải cuộc thi clip giới thiệu du lịch Việt Nam với chủ đề Việt Nam Show.
Hai cuộc thi đã đóng góp hiệu quả cho công tác tuyên truyền quảng bá văn hóa hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật du lịch toàn quốc lần thứ 9 đã nhận được hơn 15 ảnh dự thi của 1.100 tác giả.
Ban tổ chức đã trao giải nhất cho tác phẩm Thuyền Hoa của tác giả Trần Minh Lương.
Hơn 180 tác phẩm ảnh từ cuộc thi sẽ được trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam từ nay đến hết ngày 30 tháng 9.